Thưa quý vị, chiều nay ngày 12 tháng 4, tại tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến thăm dự án tiêu biểu về công nghệ cao tại Trung tâm Dịch vụ Sáng tạo Nông nghiệp Xanh Vân Thiên Hóa.
Thuộc tập đoàn Vân Thiên Hóa, tỉnh Vân Nam và Trung tâm Giao dịch Đấu giá cây cảnh quốc tế Côn Minh.
Tại Trung tâm Dịch vụ Sáng tạo Nông nghiệp Xanh Vân Thiên Hóa.
Lãnh đạo tập đoàn đã giới thiệu với Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn.
Các sản phẩm nổi tiếng và áp dụng nhiều kỹ thuật tiên tiến trong phát triển nền nông nghiệp xanh.
Thích ứng với biến đổi khí hậu. Đoàn cũng đã tìm hiểu về những phương thức sản xuất mới của tập đoàn.
Như trồng các loại rau, hoa màu, thực vật không cần đất hay mô hình nhà kính tiêu chuẩn cao.
Đánh giá cao quan điểm của tập đoàn là phải phát triển xanh, bền vững, không gây hại đến môi trường.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ mong muốn tập đoàn sẽ tích cực chia sẻ các kinh nghiệm.
với các doanh nghiệp nông nghiệp Việt Nam, nhất là áp dụng các công nghệ tiên tiến.
Để giúp người nông dân canh tác năng suất cao, đỡ vất vả và chất lượng cuộc sống được nâng cao.
Chủ tịch Quốc hội và đoàn cũng đã tới thăm Trung tâm Giao dịch Đấu giá Cây cảnh Quốc tế Côn Minh.
Đơn vị kiểu mẫu trong đổi mới sáng tạo, nâng cấp chuỗi ngành nghề hoa, cây cảnh đặc trưng bản địa.
Góp phần vào quá trình quốc tế hóa, tiêu chuẩn hóa, thông tin hóa và số hóa các giao dịch hoa, cây cảnh.
Hai mô hình Chủ tịch Quốc hội đến thăm chiều nay đều là những điển hình thành công của tỉnh Vân Nam.
Một trong những địa phương đầu tiên của Trung Quốc đưa ra mục tiêu đẩy mạnh tăng trưởng xanh và xây dựng văn minh sinh thái.
Đây cũng là những hoạt động kết thúc chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Và trong chiều tối nay ngày 12 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã về tới thủ đô Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Theo lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế, từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 4.
Chuyến thăm thành công tốt đẹp, hoàn thành tất cả các mục tiêu, yêu cầu đã đề ra.
Trước đó, trong khuôn khổ giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Việt Nam do Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã sang tỉnh Vân Nam, Trung Quốc tham gia các hoạt động giao lưu hữu nghị.
Lễ đón Bộ trưởng Phan Văn Giang và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Việt Nam được tổ chức trang trọng.
Tại cửa khẩu Hà Khẩu, Trung Quốc do Thượng tướng Đồng Quân, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc chủ trì.
Tại đây, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng hai nước đã thực hiện nghi lễ chào cột mốc biên giới.
Bộ trưởng Đổng Quân tô sơn cột mốc chủ quyền 1021 bên phía Trung Quốc.
Tiếp đó, đoàn công tác Bộ Quốc phòng hai nước đã đến thăm và tặng quà trường tiểu học Bắc Sơn.
Và thôn Bát Điều Bán thuộc châu Hồng Hà, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc, thăm đại đội 27.
Lữ đoàn Biên phòng 314 tỉnh Vân Nam và tham quan triển lãm ảnh kỷ niệm 10 năm giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Qua 10 năm với 8 lần tổ chức thành công, giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Đã trở thành mô hình hợp tác hiệu quả, đặc sắc, thể hiện quyết tâm chính trị của hai bên.
Trong việc tăng cường tình đoàn kết, gắn bó, cùng nhau xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Ngày hôm nay, Ban Đối ngoại Trung ương Đảng tổ chức hội thảo khoa học về cơ sở lý luận và cơ sở thực tiễn.
Của trường phái đối ngoại ngoại giao cây tre Việt Nam.
Đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Đối ngoại Trung ương chủ trì hội thảo.
Hội thảo khoa học về cơ sở lý luận và cơ sở thực tiễn của trường phái đối ngoại ngoại giao cây tre Việt Nam.
Nhằm làm sáng tỏ thêm các vấn đề lý luận thực tiễn về đối ngoại Việt Nam qua các giai đoạn trong lịch sử.
Góp phần làm sâu sắc đầy đủ hơn nhận thức về trường phái đối ngoại ngoại giao cây tre Việt Nam.
Đồng chí Lê Hoài Trung nhấn mạnh việc tại Hội nghị đối ngoại toàn quốc lần đầu tiên được tổ chức vào tháng 12 năm 2021.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đánh giá rằng chúng ta đã xây dựng nên một trường phái đối ngoại và ngoại giao.
Rất đặc sắc và độc đáo của thời đại Hồ Chí Minh, mang đậm bản sắc cây tre Việt Nam.
Từ xuất phát điểm lợi ích quốc gia dân tộc cùng với đường lối lãnh đạo đúng đắn của Đảng.
Các biện pháp ứng xử đa dạng, trường phái đối ngoại ngoại giao Việt Nam ngày càng đạt được những thành tựu nổi bật.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, thu hút sự quan tâm, ghi nhận của chính giới.
Các nhà nghiên cứu và truyền thông quốc tế.
Ngày hôm nay, Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai tổ chức hội nghị.
Xúc tiến thương mại và phát triển xuất nhập khẩu vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Tham dự hội nghị có lãnh đạo Bộ Công Thương, đại biểu 14 tỉnh trong vùng và nhiều doanh nghiệp trên địa bàn.
Dự báo hoạt động xuất nhập khẩu của cả nước nói chung, vùng Trung Du và miền núi phía Bắc nói riêng.
Trong thời gian tới sẽ gặp những khó khăn thách thức.
Cùng với đó, hoạt động xuất nhập khẩu của vùng cũng đang tồn tại những hạn chế nhất định.
Kim ngạch xuất nhập khẩu toàn vùng chỉ chiếm 18% của cả nước.
Các đại biểu đã đề xuất nhiều giải pháp, kiến nghị nhằm nâng cao hiệu quả xuất nhập khẩu trong thời gian tới.
Như tăng cường các hoạt động xúc tiến thương mại, quan tâm thúc đẩy thương mại điện tử và chuyển đổi số.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh theo hướng thông thoáng, minh bạch.
Tiếp tục có các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp phát triển thương hiệu, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Giao thông kết nối dịch vụ logistics, thúc đẩy thương mại của vùng phát triển năng động hơn nữa.
Qua đó góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thưa quý vị, trong 3 tháng đầu năm, tình hình xuất nhập khẩu hàng hóa qua các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn nói chung.
Và qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị nói riêng, cơ bản diễn ra thuận lợi, thông suốt với hiệu suất thông quan rất cao.
Trong quý 1 năm nay, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị đạt khoảng 12,7 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm hơn 81% tổng kim ngạch xuất nhập khẩu qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Để giải quyết tình trạng các phương tiện xe không từ Trung Quốc trở về nước sau khi trả hàng nhập khẩu trong ngày rất chậm.
Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn đã tăng cường trao đổi, đề nghị và phối hợp với phía Trung Quốc tăng thời gian làm việc trong ngày.
Mở lối hầm Tả Phủ Sơn Trung Quốc để giải phóng xe không của hai bên.
Nhờ đó đến nay tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, cơ bản lượng xe không chở hàng của Trung Quốc tồn tại cửa khẩu đã được giải quyết.
Khu vực lưu đỗ cho phương tiện chở hàng hóa xuất nhập khẩu tại khu vực cửa khẩu được bảo đảm.
Chiều nay, Báo Lao động phối hợp với Ngân hàng Nhà nước tổ chức hội thảo tín dụng hỗ trợ lâm thủy sản giữ vững vị thế ngành xuất khẩu tỷ đô.
Nhằm tiếp tục hỗ trợ các doanh nghiệp lâm sản và thủy sản phục hồi và phát triển sản xuất.
Hội thảo hỗ trợ tín dụng cho doanh nghiệp lâm thủy sản diễn ra trong bối cảnh gói tín dụng 15.000 tỷ đồng của Ngân hàng Nhà nước.
Chỉ đạo các ngân hàng thương mại triển khai với lãi suất thấp hơn tối thiểu từ 1 đến 2% một năm so với mức lãi suất cho vay.
Bình quân cùng kỳ hạn đang được các doanh nghiệp hấp thu khá tốt, với 6.000 lượt khách hàng đã được giải ngân.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà quản lý cùng bàn luận tìm giải pháp trong việc đẩy mạnh tín dụng vào lĩnh vực ưu tiên.
Theo chủ trương của chính phủ, gỡ các nút thắt về tín dụng, đặc biệt với các lĩnh vực như chế biến, xuất khẩu.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp phục hồi và phát triển theo hướng bền vững.
Cùng với đó, việc triển khai chương trình cho vay đối với lĩnh vực lâm sản, thủy sản tiếp tục thể hiện tinh thần đồng hành của Ngân hàng Nhà nước.
Trong việc hỗ trợ người dân, doanh nghiệp vượt qua khó khăn, ổn định và duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị, khôi phục các động lực tăng trưởng truyền thống, khơi thông, tận dụng hiệu quả các động lực tăng trưởng mới.
Hướng đến phát triển bền vững là yêu cầu vừa mang tính cấp bách, vừa có tính chiến lược lâu dài đối với nền kinh tế của Việt Nam.
Đây là ý kiến được đưa ra tại Diễn đàn Doanh nghiệp năm 2024, khơi thông động lực tăng trưởng mới, diễn ra tại Hà Nội.
Tính chung quý 1, cả nước có gần 60.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và quay trở lại hoạt động.
Tuy nhiên, số doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường cũng lên đến gần 74.000 doanh nghiệp.
Cho thấy kinh tế Việt Nam dù có nhiều điểm sáng, nhưng cộng đồng doanh nghiệp vẫn gặp nhiều khó khăn.
Một cái cản trở đối với quá trình phục hồi và tăng trưởng nhanh của Việt Nam sắp tới đấy chính là.
Cái khả năng tiếp cận vốn của doanh nghiệp.
Tài sản đảm bảo trong Việt Nam hiện nay là thị trường bất động sản.
Trạng thái nó cứ eo uột như hiện nay thì cái khả năng để tiếp cận vốn của doanh nghiệp sẽ rất là khó khăn.
Theo các chuyên gia.
Để tháo gỡ khó khăn của doanh nghiệp, các nhóm chính sách hỗ trợ của năm 2023 cần tiếp tục được duy trì.
Trong đó, nếu năm 2023, trọng tâm là ổn định kinh tế vĩ mô, hỗ trợ phục hồi và tăng trưởng.
Thì năm 2024 là thúc đẩy tăng trưởng, kết hợp tìm ra những động lực tăng trưởng mới.
Chuyển đổi về tư duy, nhận thức và hành động, xanh hóa hoạt động doanh nghiệp và nền kinh tế.
Khi mà chúng ta được biết là có hàng loạt các cái giải pháp được ban hành.
Thì đến nay các cái độ chín về mặt văn bản đã giúp cho các doanh nghiệp đẩy mạnh các cái thị trường xuất khẩu.
Rất nhiều các cái bài toán đặt ra cho các doanh nghiệp muốn phát triển bền vững.
Trong cái xu hướng phát triển toàn cầu theo một cái chuỗi giá trị cung ứng.
Thì chúng ta luôn được biết là chính phủ, Quốc hội luôn luôn hỗ trợ.
Hiện nay nếu doanh nghiệp nào mà biến bắt kịp thì cái tăng trưởng của họ là hết sức là bền vững.
Bên cạnh đó cũng cần đẩy mạnh triển khai các chính sách giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp chuyển đổi số.
Ứng dụng khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Đồng thời, hoàn thiện thể chế, khuyến khích doanh nghiệp ứng dụng các mô hình kinh doanh bền vững.
Các ngành công nghiệp mới, các ngành kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn.
Nhân kỷ niệm 30 năm ngày ký kết hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Chiều nay, Trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội phối hợp với Viện Kinh tế.
Viện Hàn lâm Khoa học Liên bang Nga, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Tổ chức diễn đàn.
Hợp tác kinh tế ASEAN và các nền kinh tế mới nổi với Liên bang Nga trong bối cảnh mới, vấn đề và triển vọng.
Trong 5 năm từ năm 2016 đến năm 2021, kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Liên bang Nga.
Đã tăng gấp đôi về trị giá, đạt 5,5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2021, tương ứng tăng trưởng bình quân 15% một năm.
Với tiềm năng giữa hai nước, kỳ vọng hợp tác kinh tế sẽ tăng trưởng mạnh trong thời gian tới.

Kinh tế là một trong những trụ cột quan trọng giữa Việt Nam và Liên bang Nga và đã có quan hệ kinh tế tốt trong thời gian qua.
Chúng tôi kỳ vọng vào sự phát triển mạnh mẽ kim ngạch thương mại giữa hai nước trong thời gian tới.
Thúc đẩy phát triển hợp tác giữa Liên bang Nga và Việt Nam trong rất nhiều lĩnh vực.
Ví dụ như là trong lĩnh vực năng lượng, an ninh lương thực, phát triển xanh, để tạo ra những cái cơ hội mới trong hợp tác giữa hai nước.
Để hợp tác kinh tế giữa hai nước phát triển mạnh mẽ hơn sẽ cần thúc đẩy đầu tư trong các lĩnh vực mũi nhọn của hai quốc gia.
Tạo điều kiện thuận lợi về môi trường đầu tư để thu hút các doanh nghiệp Việt Nam cũng như doanh nghiệp Nga.
Như các vấn đề rào cản kỹ thuật trong thương mại quốc tế.

Chiều nay, Bộ Tư pháp đã tổ chức buổi họp báo về công tác quý 1 đầu năm.
Trong đó thì có thông tin về các vấn đề đang được quan tâm như thí điểm cấp phiếu lý lịch tư pháp trên VNeID.
Tại thành phố Hà Nội và Thừa Thiên Huế, công tác kiểm tra xử lý rà soát văn bản quy phạm pháp luật.
Tiến độ trình các dự án luật đến Quốc hội.
Những tháng đầu năm 2024, công tác kiểm tra xử lý rà soát văn bản quy phạm pháp luật tiếp tục được quan tâm.
Chú trọng, chỉ đạo thực hiện kịp thời, có trọng tâm trọng điểm, bám sát thực tiễn ban hành văn bản của các bộ.
Ngành địa phương và sự phản ánh kiến nghị của cơ quan báo chí, người dân, tổ chức.
Ngành thi hành án dân sự đã thu hồi hơn 10.000 tỷ đồng là tài sản bị chiếm đoạt thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế.
Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia đã phối hợp với các đơn vị có liên quan thuộc Bộ Công an.
Nghiên cứu đẩy nhanh việc kết nối các phần mềm phục vụ thí điểm cấp phiếu lý lịch tư pháp trên ứng dụng VNeID tại Hà Nội và Thừa Thiên Huế.
trung tâm lý lịch tư pháp quốc gia đã phối hợp với các đơn vị có liên quan thuộc bộ công an
nghiên cứu đẩy nhanh việc kết nối các phần mềm phục vụ thí điểm cấp phiếu lý lịch tư pháp trên ứng dụng vneid tại hà nội và thừa thiên huế
Ngày hôm nay, Đảng ủy khối các cơ quan, Đảng ủy khối cơ quan doanh nghiệp các tỉnh thành phố cụm Đồng bằng Bắc Bộ đã tổ chức hội nghị giao ban công tác xây dựng Đảng lần thứ 15 năm 2020.
Với chủ đề Giải pháp nâng cao chất lượng công tác kiểm tra giám sát trong Đảng bộ khối các cơ quan, Đảng bộ khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh thành phố giai đoạn hiện nay.
Các đại biểu tập trung trao đổi, chia sẻ những thông tin và kinh nghiệm được đúc rút từ thực tế trong quá trình chỉ đạo, triển khai thực hiện công tác kiểm tra.
Giám sát của đơn vị. Các đại biểu thống nhất xây dựng chương trình kiểm tra giám sát hàng năm, bảo đảm chất lượng với phương châm giám sát phải mở rộng, kiểm tra có trọng tâm trọng điểm.
Tập trung vào các lĩnh vực nhạy cảm, dễ phát sinh vi phạm, xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm tra có trình độ chuyên môn nghiệp vụ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ. Cấp ủy, cơ sở thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Các thông báo kết luận sau các cuộc kiểm tra giám sát, đưa việc khắc phục tồn tại hạn chế sau kết luận kiểm tra giám sát vào tiêu chí để xem xét, xếp loại tổ chức đảng, đảng viên hàng năm.
Chiều nay, Ban chỉ đạo Thành ủy Đà Nẵng về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã tổ chức phiên họp lần thứ 7, cho ý kiến về một số nội dung và triển khai một số công việc trong thời gian tới.
Kể từ sau phiên họp lần thứ 6, Ban chỉ đạo Thành ủy về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục chỉ đạo các cơ quan tiến hành tố tụng, đẩy nhanh tiến độ xử lý các vụ án, vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo Thành ủy theo dõi.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã ban hành kết luận điều tra và Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đã ban hành cáo trạng đối với 5 vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Và Tòa án Nhân dân thành phố đã đưa ra xét xử 2 vụ án, chuẩn bị đưa ra xét xử thêm 4 vụ án.
Thành phố đã thực hiện việc đấu giá đối với hai tài sản liên quan đến các bản án hình sự về tham nhũng, kinh tế trên địa bàn thành phố với tổng số tiền gần 43 tỷ đồng.
Theo Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng, trưởng ban chỉ đạo Thành ủy Đà Nẵng về phòng chống tham nhũng tiêu cực, trong thời gian tới, ban chỉ đạo sẽ tiếp tục chỉ đạo các cơ quan tiến hành tố tụng thành phố đẩy nhanh tiến độ xử lý các vụ án, vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi.
Theo thống kê của Bộ Y tế, từ đầu năm đến nay, cả nước đã ghi nhận hơn 10.000 ca mắc tay chân miệng. Số ca mắc đã tăng gấp 2 đến 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Thế nhưng, hiện vẫn chưa có vaccine dự phòng.
Dự báo trong thời gian tới, bệnh tay chân miệng sẽ còn tiếp tục gia tăng. Các địa phương cần tích cực tuyên truyền các biện pháp phòng chống bệnh cho người dân.
Trong hơn 10.000 ca mắc bệnh tay chân miệng tính từ đầu năm đến nay, các tỉnh khu vực phía Nam ghi nhận.
trong thời gian tới các tỉnh khu vực phía nam ghi nhận trên bảy năm trăm linh ca chiếm bảy mươi năm tổng số ca mắc bệnh tay chân miệng của cả nước
Số ca mắc mới tay chân miệng ghi nhận chủ yếu ở các cơ sở giáo dục mầm non, với trên 90% trẻ dưới 5 tuổi mắc bệnh, không ghi nhận ca tử vong.
Tay chân miệng là bệnh do có nhiều loại virus gây nên, lây lan từ người sang người và nguy cơ tạo thành ổ dịch lớn. Bệnh có nhiều biến chứng nguy hiểm, diễn biến rất nhanh chỉ trong vài giờ.
Bệnh lây chủ yếu theo đường tiêu hóa từ nước bọt, mụn nước và phân của trẻ nhiễm bệnh, dẫn đến nguy cơ lây lan khi trẻ sinh hoạt tập thể tại cơ sở giáo dục mầm non.
Cao điểm của bệnh tay chân miệng là từ tháng 3 đến tháng 5 và từ tháng 8 đến tháng 9 hàng năm. Do đó, Bộ Y tế dự báo bệnh tay chân miệng sẽ còn gia tăng trong thời gian tới.
Biện pháp phòng bệnh chủ yếu là giữ gìn vệ sinh sạch sẽ, tránh tiếp xúc với mầm bệnh để đề phòng lây nhiễm.
Đội ngũ đảng viên trong giai.
sau đây là ghi nhận tại tp ninh bình tỉnh ninh bình
Các tổ chức đảng cơ sở. Sau đây là ghi nhận tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình. Chi bộ Tổ Sử Địa được Đảng bộ trường Trung học phổ thông chuyên Lương Văn Tụy, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình lựa chọn làm chi bộ mẫu xây dựng mô hình 4 tốt.
Cả 4 nội dung gồm hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị, chất lượng sinh hoạt tốt, đoàn kết kỷ luật tốt, cán bộ đảng viên tốt đều đã được Thành ủy Ninh Bình cụ thể hóa bằng những tiêu chí chấm điểm cụ thể.
Từ đó chi bộ có cơ sở.
Để phấn đấu, vạch ra phương hướng thực hiện phù hợp.

Đảng và hệ thống chính trị ở cơ sở. Nhân rộng mô hình chi bộ 4 tốt là hướng đi giúp củng cố, nâng cao năng lực hoạt động, sức chiến đấu của các tổ chức đảng, duy trì nền nếp và ý thức trách nhiệm của mỗi đảng viên trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, chống tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Vâng, và phóng sự vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay.